Kính chào quý vị và các bạn đã theo dõi kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống. Thưa quý vị, liên quan tới vụ phóng hỏa nhà trọ khiến 6 người thương vong ở Phú Đô, ngày 9 tháng 4, Công an quận Nam Từ Liêm, Hà Nội cho biết đã khởi tố bị can và tạm giam 4 tháng đối với Trần Thị Thanh Hải, sinh năm 1993, trú tại xã Minh Thuận, huyện Vụ Bản, Nam Định, để điều tra về hành vi giết.
Cô gái phóng hỏa đốt nhà khiến 6 người thương vong, bị khởi tố hai tội danh.
Theo công an, Trần Thị Thanh Hải thừa nhận bản thân đã có chồng, nhưng từ khoảng cuối năm 2019, Trần Thị Thanh Hải có quan hệ tình cảm nam nữ với anh CVH, sinh năm 1994, trú tại tỉnh Tuyên Quang.
Chồng của Hải không biết đến mối quan hệ này. Đến cuối tháng 1 năm 2022, Hải phát hiện có thai với bạn trai nhưng gia đình anh Hát ngăn cản, không đồng ý cho hai người tiến đến hôn nhân.
Từ đó, Hải cùng anh Hát nảy sinh mâu thuẫn, thường xuyên cãi nhau.
Đầu tháng 3 năm 2022, anh Hát chuyển đến ở cùng anh họ là HCV, sinh năm 1990, cùng quê Tuyên Quang, tại phòng 604, nhà số 4, ngõ 60 đường Phú Đô, tổ 4, phường Phú Đô, quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội để tránh mặt Hải.
Từ đó, Hải nảy sinh mâu thuẫn với anh V vì Hải cho rằng anh V là người ngăn cản, xúi giục anh Hát chấm dứt tình cảm với Hải.
Khoảng 15 giờ ngày 31 tháng 3, sau khi khám sức khỏe ở quận Tây Hồ, Hà Nội, Hải điều khiển xe máy đi từ phòng khám đến cây xăng trên đường Lạc Long Quân, quận Tây Hồ, mua 30.000 đồng tiền xăng đựng vào chai nhựa.
Sau đó, Hải về phòng trọ của anh V để tìm gặp Hát, nhưng khu trọ khóa cửa, không vào được nên Hải đi ra cửa hàng cắt tóc ở khu vực đỉnh thôn, phường Mỹ Đình 1 để gội đầu làm móng.
Tại cửa hàng làm móng, Hải suy nghĩ về việc anh V và gia đình Hát ngăn cản tình cảm dẫn đến Hát không quan tâm chăm sóc Hải khi đang mang thai nên nảy sinh ý định quay lại phòng trọ, dùng chai xăng vừa mua để đốt cháy, làm hỏng xe máy của anh V.
Khoảng gần 18 giờ cùng ngày, Hải mặc áo khoác thể thao màu đen, đội mũ bảo hiểm màu đen, mang chai xăng, ngồi đợi trước cổng.
Khoảng vài phút sau, khi có một người nam giới chưa xác định nhân thân ở xóm trọ đi về mở cửa, thì Hải nói với người này là để cửa cho Hải vào gặp bạn bên trong, người này đồng ý.
Khi người này đi lên tầng, Hải đi vào khu lệ xe tầng 1 liền ra lấy chai xăng đốt chiếc xe mới mua của anh V.
Sợ bị người khác phát hiện, Hát chạy ra cổng cởi áo khoác bên ngoài vứt đi, rồi điều khiển xe đi về ăn bún tại một quán ăn trên đường Lạc Long Quân.
Khi Hải đang ăn thì Hát gọi điện thông báo khu trọ bị cháy lớn do cháy nổ xe máy nên Hải hẹn quay lại khu trọ để gặp Hát.
Khi đang trên đường đến gặp Hát thì Hải bị lực lượng công an bắt giữ.
Công an quận Nam Từ Liêm cho biết, tại cơ quan điều tra, Hải khai nhận phù hợp với diễn biến nêu trên.
Vụ cháy khiến Nguyễn Thị Mai Ánh, sinh năm 1997 ở Hà Nội, tử vong và 5 người khác bị thương.
Ngoài ra, sự việc còn làm 9 xe máy bị cháy rụi, một phần ngôi nhà bị hư hỏng.
Ngày 9 tháng 4, Công an quận Nam Từ Liêm, Hà Nội đã khởi tố bị can, bắt tạm giam 4 tháng đối với Trần Thị Thanh Hải.
Ở huyện Vụ Bản, tỉnh Nam Định về các tội giết người và hủy hoại tài sản.
Với việc bị điều tra dấu hiệu của hai tội danh là giết người và hủy hoại tài sản.
Người phụ nữ 29 tuổi có thể đối diện với khung hình phạt cao nhất của pháp luật, đó là tử hình.
Theo tiến sĩ luật sư Đặng Văn Cường chia sẻ, đây là một vụ hỏa hoạn nghiêm trọng khiến một người chết.
Nhiều người bị thương và thiệt hại nghiêm trọng về tài sản mà nguyên nhân ban đầu được xác định là do một người phụ nữ gây ra.
Với thông tin hình ảnh trích xuất từ camera, lời khai của những người làm chứng.
Dấu vết để lại qua khám nghiệm hiện trường.
Và các chứng cứ khác, đến nay cơ quan điều tra đã xác định được vi phạm đốt gây ra vụ cháy là một người phụ nữ trẻ tuổi.
Và cơ quan điều tra đã bắt giữ được người phụ nữ này.
Hành vi của người phụ nữ trong clip là đặc biệt nghiêm trọng, xâm hại đến nhiều khách thể mà pháp luật bảo vệ.
Trong đó có tính mạng, sức khỏe con người và quyền sở hữu hợp pháp tài sản của công dân.
Cơ quan điều tra sẽ làm rõ người phụ nữ vừa bị bắt giữ có đúng là người phụ nữ trong clip được trích xuất.
Từ camera giám sát của khu nhà trọ này hay không.
Động cơ mục đích thực hiện hành vi của người phụ nữ này là gì và xác định hậu quả đã gây ra đối với tính mạng.
Sức khỏe con người và với tài sản của tổ chức cá nhân như thế nào để giải quyết vụ án.
Cơ quan điều tra sẽ tiến hành tạm giữ hình sự người phụ nữ này và những người khác có liên quan.
Nếu có, để lấy lời khai của nghi phạm, đồng thời có thời gian giám định thương tích, định giá tài sản.
Để xác định thiệt hại về tài sản, thiệt hại về tính mạng sức khỏe con người.
Làm cơ sở khởi tố vụ án hình sự.
Cơ quan chức năng cũng sẽ tiếp tục lấy lời khai của người phụ nữ này, lời khai của những người làm chứng.
Người bị hại để xác định nguyên nhân sự việc và xác định mức độ thiệt hại.
Trong trường hợp kết quả xác minh cho thấy người phụ nữ này không mắc bệnh tâm thần hoặc bệnh khác.
Làm mất khả năng nhận thức, hành vi đốt xe là do mâu thuẫn thù hằn cá nhân.
Thì người phụ nữ này có thể sẽ bị xử lý hình sự về nhiều tội danh, trong đó có tội hủy hoại tài sản.
Vô ý làm chết người.
Hoặc giết người, tùy thuộc vào mục đích và nhận thức của người phụ nữ này đối với sự việc.
Với những chứng cứ khách quan thể hiện hành vi đốt xe máy tại tầng 1 của khu nhà trọ.
Mức độ nhận thức điều khiển hành vi của người thực hiện hành vi và hậu quả thiệt hại về tài sản đã gây ra.
Thì cơ quan điều tra có thể sẽ khởi tố vụ án hình sự về tội hủy hoại hoặc cố ý làm hư hỏng tài sản.
Theo điều 178 Bộ luật hình sự hai nghìn.
Theo đó, tùy thuộc vào mức độ thiệt hại tài sản.
Và một số tình tiết khác mà người phụ nữ này có thể phải đối mặt với những khung hình phạt khác nhau.
Tiến sĩ luật sư Cường phân tích rằng, trường hợp thiệt hại tài sản từ 500 triệu đồng trở lên.
Thì người phụ nữ này sẽ phải đối mặt với khung hình phạt cao nhất là phạt tù từ 10 năm đến 20 năm.
Theo quy định tại khoản 4 điều này.
Ngoài ra, người phụ nữ này có trách nhiệm phải bồi thường toàn bộ những thiệt hại về tài sản.
Và những thiệt hại khác đã gây ra đối với các nạn nhân theo quy định của pháp luật.
Cũng theo luật sư Cường.
Trong vụ án này, thiệt hại không chỉ là tài sản mà còn thiệt hại đến tính mạng, sức khỏe của nhiều người.
Bởi vậy, cơ quan điều tra sẽ làm rõ những thiệt hại về tính mạng, sức khỏe của nạn nhân đã diễn ra như thế nào.
Mức độ nhận thức điều khiển hành vi của người phụ nữ này ra sao?
Trong trường hợp có căn cứ cho thấy người phụ nữ này nhận thức được hành vi của mình có thể dẫn đến chết người.
Nhưng đã mong muốn hoặc bỏ mặc hậu quả chết người xảy ra.
Biết là hành vi có thể dẫn đến nguy hiểm tính mạng người khác.
Nhưng vẫn cố ý thực hiện hành vi hủy hoại tài sản dẫn đến hậu quả chết người.
Thì có thể xử lý hình sự với người phụ nữ này về tội giết người.
Theo Điều 123 Bộ Luật Hình sự 2015, với tình tiết định khung là giết từ hai người trở lên và vì động cơ đê hèn.
Với nhiều tình tiết định khung tăng nặng trách nhiệm hình sự.
Thì người phụ nữ này phải đối mặt với khung hình phạt cao nhất là phạt tù từ 12 năm đến 20 năm.
Tù chung thân hoặc tử hình.
Trường hợp kết quả điều.
Cho thấy người phụ nữ này không nhận thức được là hành vi của mình có thể dẫn đến chết người.
Không có mục đích giết người.
Sự việc thiệt hại về tính mạng, sức khỏe của người khác nằm ngoài ý thức chủ quan của người phụ nữ này.
Thì người phụ nữ này sẽ bị xử lý hình sự về tội vô ý làm chết người.
Theo quy định tại Điều 128 Bộ Luật Hình sự 2015.
Với khung hình phạt cao nhất có thể lên tới 10 năm tù nếu hậu quả làm chết nhiều người.
Tiến sĩ luật sư phân tích thêm.
Gây thiệt hại đến tính mạng, sức khỏe của người khác.
Thì cơ quan điều tra cẩn thận trọng làm rõ động cơ, mục đích, mức độ nhận thức.
Khả năng điều khiển hành vi của người phụ nữ này.
Làm rõ mục đích của hành vi và những yếu tố khác để làm rõ mối quan hệ giữa nguyên nhân và hậu quả.
Để xác định tội danh, làm cơ sở để tòa án quyết định hình phạt phù hợp.
Hành vi của người phụ nữ trong clip là rất táo tợn, liều lĩnh và bất thường, hiếm gặp.
Bởi vậy, nếu quá trình xác minh sự việc có dấu hiệu cho thấy.
Người phụ nữ này không bình thường thì phải tiến hành giám định tâm thần.
Để xác định mức độ nhận thức khả năng điều khiển hành vi của người phụ nữ này.
Trường hợp người phụ nữ này là người bị bệnh tâm thần hoặc bệnh khác làm mất khả năng nhận thức.
Khả năng điều khiển hành vi thì sẽ không xử lý hình sự và áp dụng biện pháp bắt buộc chữa bệnh.
Thưa quý vị và các bạn, chỉ vì mâu thuẫn tình cảm mà người phụ nữ trong vụ án trên.
Đã cướp đi sinh mạng của một người và làm nhiều người khác bị thương.
Cơ quan công an đang tiếp tục điều tra.
Về mức độ thiệt hại của vụ việc, từ đó sẽ ra kết luận với tội danh của nghi phạm Trần Thị Thanh Hải.
Nhưng chắc chắn rằng khung hình phạt dành cho cô gái này là không hề nhỏ.
Đây cũng là lời cảnh tỉnh tới chúng ta.
Hãy suy nghĩ thật kỹ trước khi hành động để không phải trả giá về những lỗi lầm.
Trong phút chốc không kìm nén được cảm xúc.
Thông tin tiếp theo về vụ việc sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.